Mở rộng điều tra các vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Và vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra trên địa bàn tp hcm.
Ngày 19 tháng 11 năm 2018, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C01 đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với: 1. Nguyễn Hữu Tín, sinh năm 19.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đào Anh Kiệt, sinh năm 1957, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Trương Văn Út, sinh năm 1970, Phó trưởng phòng Quản lý đất Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao có các quyết định phê chuẩn ngày 19 tháng 11 năm 2000.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định tố tụng nêu trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng các vụ án.
Làm rõ toàn bộ sai phạm của các cá nhân tổ chức có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.